Đối mặt với biến chủng mới, Bộ trưởng Y tế Nam Phi Joe Phaahla vào ngày 25 tháng 11 thông báo.
Biến thể mới được phát hiện tại quốc gia này đang gây lo ngại do lượng đột biến cao bất thường.
Cùng với khả năng lây lan nhanh chóng.
Các nhà khoa học ở Nam Phi đang làm việc để xác định tỷ lệ ca nhiễm gây ra bởi biến thể mới.
Hiện được đặt tên là B11529, biến thể này cũng đã được phát hiện tại Botswana và Hồng Kông của Trung Quốc.
Chuyên gia Tulio de Oliveira của mạng lưới giám sát gen ở Nam Phi cho biết.
Biến thể mới có rất nhiều đột biến, trong đó có hơn 30 đột biến ở gai protein ảnh hưởng khả năng lây nhiễm.
Chúng tôi có thể thấy đây là một biến thể có tiềm năng lây nhiễm rất nhanh.
Trong vài ngày hoặc vài tuần tới, hệ thống y tế Nam Phi có thể đối mặt với sức ép gia tăng.
Ông De Oliveira khẳng định.
Cũng theo ông, tin tốt đó là B11529 có thể được phát hiện bằng xét nghiệm PCR.
Biến thể này lây lan ở nhiều người trẻ tuổi.
Trong bối cảnh số ca nhiễm mới tăng nhanh, các nhà khoa học đã nghiên cứu trình tự gen và phát hiện B.1.
Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm Nam Phi NICD cho biết.
Quốc gia này đã ghi nhận 22 ca nhiễm có liên quan đến B11529 sau quá trình giải trình tự gen.
Đây rõ ràng là một biến thể mà chúng ta phải thật cẩn trọng.
Biến thể này có nhiều đột biến gai ở protein, có thể ảnh hưởng đến khả năng lây nhiễm và phản ứng miễn dịch.
Chuyên gia Ravindra Gupta của trường đại học Cambridge, Anh cảnh báo.
Theo ông Gupta, giới khoa học Nam Phi cần có thời gian để xác định liệu B.1.1.529 có thực sự là nguyên nhân.
Khiến cho số ca nhiễm mới tăng nhanh bất thường hay không.
Ông Gupta khẳng định khả năng cao là như vậy.
Israel là quốc gia tiếp theo ghi nhận ca mắc biến chủng B.1.1.529 mới.
Giữa lúc các nước vẫn đang nỗ lực giải mã chủng virus này.
Bộ Y tế Israel hôm nay 26 tháng 11 cho biết, nước này ghi nhận trường hợp đầu tiên nhiễm biến chủng.
B11529. Bệnh nhân được xác định đã trở về từ Malawi.
Theo Bộ Y tế Israel, hai người khác bị nghi nhiễm biến chủng mới và đang chờ kết quả xét nghiệm cuối cùng.
Hai trường hợp này cũng từ nước ngoài về Israel và đang được cách ly.
Cả ba trường hợp trên đều đã được tiêm vaccine covid mười chín.
Thông tin chi tiết về việc tiêm chủng của họ hiện vẫn đang được xác minh.
Chính phủ Israel ngày 25 tháng 11 thông báo cấm công dân nước này tới các quốc gia miền Nam châu Phi.
Và cấm người từ khu vực này nhập cảnh vào Israel do lo ngại biến chủng mới.
Biến chủng B11529 lần đầu tiên được phát hiện ở Botswana vào ngày 11 tháng 11.
Nơi có 3 ca nhiễm đã được giải trình tự gen.
Sau đó, 6 ca nhiễm khác được ghi nhận ở Nam Phi và một ca nhiễm ở Hồng Kông là du khách trở về từ Nam Phi.
các nhà chức trách anh ngày hai mươi năm tháng mười một
Đã gọi B.1.1.529 là biến chủng tồi tệ nhất.
Với 32 đột biến, B.1.1.529 được phát hiện là biến chủng nhiều đột biến nhất từ trước đến nay của virus SARS-CoV-2.
Bộ trưởng Y tế Nam Phi Joe Phaahla cho biết, biến chủng mới là mối lo ngại nghiêm trọng.
Và là nguyên nhân khiến cho số ca mắc COVID-19 hàng ngày tăng theo cấp số nhân.
Biến nó trở thành một mối đe dọa lớn.
Thủ tướng Israel Naftali Bennett ngày hôm nay tuyên bố.
Israel đang ở trong.
Ngưỡng tình trạng khẩn cấp sau khi phát hiện ca mắc biến chủng B.1.1.529 đầu tiên.
Theo Thủ tướng Bennett, biến chủng mới dễ lây lan hơn với tốc độ nhanh hơn nhiều so với Delta.
Chủng virus vượt trội nhất hiện nay.
Ông cho biết, các nhà chức trách Israel đang theo dõi dữ liệu từ Nam Phi để tìm hiểu thêm về biến chủng mới.
Bao gồm việc liệu biến chủng này có kháng các loại vaccine hiện có hay không.
Thủ tướng Bennett cũng chỉ đạo xem xét việc dừng các chuyến bay từ.
Quốc gia nằm trong danh sách cấm đến Israel và ngược lại.
Hoặc thực hiện một kế hoạch khác để ngăn chặn biến chủng mới lây lan.